Ngày 29 tháng 6, đoàn kiểm tra công tác ghi chỉ số lập hóa đơn tiền điện, giải quyết kiến nghị của khách hàng của Tập đoàn Điện lực Việt Nam EVN.
Tiếp tục đi kiểm tra tại Tổng Công ty Điện lực miền Bắc, theo đó phát hiện nhiều trường hợp ghi sai chỉ số công tơ.
Kiosk của hộ gia đình ông Giảng không hoạt động thường xuyên, nhưng số tiền điện tháng 5 của gia đình ông phải chi trả lên tới trên 700.000 đồng.
Sau khi nhận được phản ánh, Điện lực Vĩnh Tường, Công ty Điện lực Vĩnh Phúc đã kiểm tra, xác minh và phát hiện có nhầm lẫn trong ghi chỉ số công tơ.
Tại Vĩnh Phúc, kết quả kiểm tra phúc tra chỉ số công tơ đối với khách hàng.
Có sản lượng tăng từ 1,3 lần trở lên. Tháng 5 phát hiện 6 trường hợp ghi nhầm chỉ số công tơ, trên 21.348 khách hàng thực hiện phúc tra.
Tháng 6 có 9 khách hàng ghi nhầm chỉ số công tơ, trên 116.000 khách hàng thực hiện phúc tra.
Trong những ngày qua, liên tục xuất hiện tình trạng khách hàng phản ánh về hóa đơn tiền điện tăng cao bất thường.
Thậm chí có trường hợp ở Tiền Giang, 6 tháng tiền điện vẫn giống nhau, hay trường hợp ở Ninh Bình, 3 tháng vẫn cùng một số điện.
Thì hai cái việc này thì chúng tôi cũng đang chỉ đạo các Tổng ty Điện lực miền Bắc và Tổng ty Điện lực miền Nam xử lý làm rõ cái trách nhiệm của các đồng chí.
Kể cả cán bộ công nhân viên, kể cả các đồng chí quản lý ở đó, cái trách nhiệm cá nhân. EVN.
Cho biết nếu phát hiện sai sót sẽ xem xét xử lý kỷ luật với những cá nhân vi phạm.
Theo kế hoạch, trong những ngày tới, EVN sẽ có buổi làm việc cùng các tổng công ty điện lực về công tác kiểm tra ghi chỉ số.
Lập hóa đơn và giải quyết kiến nghị của khách hàng.